Liên tiếp hai vụ tai nạn đã xảy ra vào tối qua ngày 6 tháng 11 trên đường DT 741 đoạn qua ấp 2 xã Tiến Hưng, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Cụ thể là vào khoảng 21 h 15 phút tối, Võ Văn Hưng trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước, điều khiển xe máy lưu thông trong trời mưa trên đường DT 749.
Thì bất ngờ tông trực diện vào đuôi xe tải lưu thông cùng chiều phía trước. Cú tông mạnh, nam thanh niên tử vong.
Vài phút sau khi lực lượng chức năng đang bảo vệ hiện trường vụ tai nạn thì một nam thanh niên điều khiển xe máy lưu thông cùng chiều với xe tải.
Do không chú ý quan sát nên đã tông thẳng vào chiếc xe máy công vụ đang dựng tại hiện trường.
Cú tông mạnh đã khiến cho cả hai chiếc xe máy bị văng lên phía trước, nam thanh niên ngã ra đường bị thương nặng và được người dân đưa đi cấp cứu.
Tại xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã khiến cho ba người tử vong.
Công an huyện Xuân Lộc đã tạm giữ hình sự lái xe tải để tiếp tục điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, ô tô tải chở đá do anh Nguyễn Đình Cuông, chú tại xã Xuân Hòa, huyện Xuân Lộc điều khiển.
Đã xảy ra va chạm với xe máy do anh Nguyễn Văn Hòa quê tại tỉnh Ninh Thuận điều khiển, chở theo anh Thạch Hải, Kim Lâm Trường và Nguyễn Lâm Sang cùng chú tại xã Xuân Hòa.
Sau va chạm mạnh, cả ba người đã tử vong tại chỗ.
Riêng anh Sang đã bị thương nặng.
Điều tra ban đầu xác định tài xế Cuông điều khiển xe ô tô tải lấn sang phần đường dành cho xe chạy ngược chiều, tông trực diện vào xe máy.
Tài xế Cuông âm tính với chất ma túy và nồng độ cồn.
Riêng xe tải ben đã hết thời hạn đăng kiểm.
trong khi đó bốn người đi xe máy đều không đổi mũ khảo hiểm